Xác định rõ thế mạnh của sản xuất nông nghiệp tập trung, tỉnh Thanh Hóa đang đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Tạo điều kiện thuận lợi để hỗ trợ các doanh nghiệp và người dân tích tụ, tập trung đất đai.
Để tạo ra sản phẩm hàng hóa số lượng lớn, giá trị cao, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Vùng sản xuất nông nghiệp tại xã Đông Hoàng, huyện Đông Sơn đang tập trung trồng bốn loại cây phục vụ cho dịp cuối năm như quất, đào, cam và bưởi.
Nhờ việc quy hoạch vùng nông nghiệp tập trung nên hệ thống giao thông được mở rộng, tưới tiêu thuận lợi, sản xuất nông nghiệp thuận tiện và có giá trị cao hơn trước. Chủ yếu là cắt có chứ mình phải thuê thợ làm mới kịp được thời vụ chứ. Cái mô hình tập trung cái này nó cái lợi nhất là về cái đầu ra. Thì cái thương lái người ta yên tâm, nó tới là cái vùng nó nhiều mà nó đa dạng các loại cây nên có quyền lựa chọn nó dễ hơn. Đến nay chúng tôi có là 4 trang trại và các cái hộ tích tụ đất. Tổng diện tích ở vùng này quy hoạch.
Trên 40 hecta, trên 40 hecta. Và hiện nay ở đây có 4 hộ thu nhập là bình quân trên 500 triệu đồng một năm, đặc biệt có hộ được khoảng hơn 1 tỷ năm vừa rồi.
Nằm ở vị trí ven đô, huyện Đông Sơn đang đẩy mạnh phát triển nông nghiệp tập trung quy mô lớn, sản xuất nông nghiệp công nghệ cao gắn với chuỗi liên kết giá trị.
Đến cuối năm 2020, huyện có kế hoạch tích tụ đất và chuyển đổi lúa kém năng suất để phục vụ nông nghiệp tập trung với tổng diện tích khoảng 300 ha.
Về xây dựng cơ bản để tạo ra được những cái mô hình là sản xuất là phát triển hiệu quả, ví dụ như hỗ trợ đường giao thông mở rộng.
Thứ hai là kênh mương nội đồng tưới và tiêu để cho là tích tụ mỗi mô hình là từ 3 hecta trở lên để có thu nhập có giá trị kinh tế cao, với hai là thu hút lao động của anh em ở địa phương.
Vùng sản xuất nông nghiệp tập trung được xác định là giải pháp quan trọng trong việc thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh Thanh Hóa.
Việc sản xuất tập trung sẽ giúp chuyên canh thuận lợi, thúc đẩy cơ giới hóa và áp dụng công nghệ mới vào sản xuất, từ đó tạo ra hàng hóa có giá trị kinh tế cao, cải thiện thu nhập cho người dân.